Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ giết người cướp tài sản táo tợn vừa xảy ra tại An Giang.
Sau khi quan hệ tình dục, Nghĩa dùng dao sát hại nạn nhân rồi cướp đôi bông tai mang đi bán lấy tiền ăn nhậu.
Vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố Nguyễn Văn Nghĩa, 30 tuổi, quê tỉnh Cà Mau.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người và cướp tài sản.
Phan Văn Trung, 23 tuổi, quê tỉnh An Giang về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo.
Một người phụ nữ 48 tuổi quê thành phố Đà Nẵng bán nước giải khát tại khu phố 3 phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bị sát hại rồi cướp hai điện thoại di động, một đôi bông tai.
Sau hơn một ngày, lực lượng công an đã khoanh vùng bắt được kẻ trực tiếp sát hại người phụ nữ là Nguyễn Văn Nghĩa.
Còn Phan Văn Trung đã giúp sức Nghĩa cướp tài sản của nạn nhân.
Khi cả hai đang lẩn trốn tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tích cực điều tra làm rõ vụ án.
Đồng thời xác minh làm rõ thông tin một số vụ cướp do những đối tượng trên thực hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam bị can Nguyễn Thanh Thủy sinh năm 1971 với chức danh là giám đốc.
Và bị can Trần Văn Tuân sinh năm 1978 là phó giám đốc.
Công ty cổ phần công nghệ thông tin.
Lam Hồng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công tỉnh Hà Tĩnh.
Công ty cổ phần Công nghệ Thông tin Lam Hồng và các đơn vị có liên quan.
Công an đã tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can.
Nguyễn Thanh Thủy và Trần Văn Tuân để thu thập các tài liệu chứng cứ.
Phục vụ quá trình điều tra. Trước đó vào 13 tháng 9 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh ban hành kết luận thanh tra.
Chỉ ra nhiều sai phạm nghiêm trọng.
Trong công tác quản lý mua sắm thiết bị giáo dục, đầu tư.
tại sở giáo dục và đào tạo cụ thể trong giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười chín
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh thực hiện 17 gói thầu mua sắm.
Trang thiết bị dạy và học. Tổng giá trị hợp đồng là hơn 250 tỷ đồng.
Trong đó mua sắm tập trung 15 gói thầu, tổng giá trị hợp đồng lên đến 240,7 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Lam Hồng bị điều tra liên quan đến sai phạm.
Trong đấu thầu thiết bị giáo dục, những gói thầu này bị đội giá cao bất thường.
Nhiều hạng mục bị tráo đổi gây thất thoát nhiều tỷ đồng.
Công an phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ đối tượng.
Chu Văn Hiển, trú tại thôn Nà Pàn, xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Công an phường Tam Thanh nhận được tin báo của anh Vi Xuân Hòa.
Là nhân viên bảo vệ của chùa Tam Thanh có địa chỉ tại khối 6, phường Tam Thanh.
Về việc phát hiện có kẻ gian trộm cắp tiền trên bàn thờ Thái Thượng Lão Quân.
Tổ công tác công an phường đã nhanh chóng xuống hiện trường để xác minh.
Qua kiểm tra giả soát các đối tượng nghi vấn, công an phường đã làm rõ thủ phạm là Chu Văn Hiển.
Khi đối tượng đang trốn ở vách đá cùng số tiền trộm cắp.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đưa đối tượng về trụ sở để làm rõ.
Thời gian gần đây, tại tỉnh Đắk Lắk, tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trên không gian mạng đang có những diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn rất tinh vi.
Số tiền mà các đường dây này giao dịch đánh bạc lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Trước thực trạng đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và triệt xóa nhiều đường dây, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là đường dây ghi số đề trên 300 tỷ đồng do đối tượng Nguyễn Thị Thùy Dung, 28 tuổi.
Trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột triệt phá thành công.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại.
Và các mạng xã hội như Viber, Zalo, Messenger, Telegram.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2021 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch đến khi bị bắt là trên 300 tỷ đồng.
Hằng ngày em nhận số đề qua SMS, Viber, Telegram.
Rồi đến cuối ngày thì tính theo kết quả xổ số kiến thiết.
Rồi em tính tiền qua điện thoại rồi em báo thu chi, rồi chung chi cho những người trúng.
Hành vi của em là em làm qua tin nhắn rồi các tính tiền chuyển khoản.
Em nghĩ là công an sẽ khó phát hiện ra hành vi của em.
Nhưng mà không ngờ hôm nay em lại bị công an thành phố bắt giữ.
Còn đây là đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề quy mô rất lớn.
Do Nguyễn Trọng Long, 32 tuổi.
Và Nguyễn Ngọc Khoa, 33 tuổi.
Cùng chú tại huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Khám xét các địa điểm trong đường dây.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 350 triệu đồng.
Sáu thẻ ATM, hai máy tính xách tay, 35 điện thoại di động.
Hai xe ô tô cùng nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Và từ đầu năm 2022 đến nay, tổng số tiền giao dịch đánh bạc hơn 1.000 tỷ đồng.
Ngoài việc sử dụng các thiết bị điện thoại thông minh, mạng máy tính, mạng viễn thông để đánh bạc.
Thì các đối tượng cầm đầu còn thường xuyên đến nhiều tỉnh thành như thành phố Cần Thơ, thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Thuê khách sạn ở để hoạt động, hòng tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Em nghĩ rằng khi mà bọn em dạt ra các tỉnh ngoài thì nói chung sẽ trốn tránh được cơ quan chức năng.
Và công an sẽ không tìm đến được.
Nhưng mà không ngờ thì bị phòng cảnh sát hình sự của công an tỉnh Đắk Lắk.
Bắt em tại Vũng Tàu.
Quy mô của cái nhóm đối tượng này thì hoạt động hết sức là rộng.
Các đối tượng câu kết chặt chẽ với nhau.
Tổ chức ra một đường dây đánh bạc.
Và tận dụng các mạng xã hội để mà phục vụ cho cái việc đánh bạc.
Đáng chú ý đây là các đối tượng đã thường xuyên di chuyển ra các địa bàn khác.
Thậm chí là ra tỉnh ngoài để mà tổ chức cái hoạt động cá độ bóng đá.
Cho nên gây rất nhiều khó khăn.

Xác minh và kế hoạch đấu tranh triệt phá của lực lượng công an.
Chỉ tính từ cuối năm 2022 đến nay.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố rất nhiều đường dây.
Với hàng chục bị can tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Qua những vụ án như thế này.
Người dân cần cảnh giác và không tham gia hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới mọi hình thức.
Vì một khi đã sập bẫy, tham gia vào các đường dây này.
Người chơi sẽ vừa mất tiền, vừa vướng vào vòng lao lý.
Thưa quý vị, sau hơn 3 năm phải trì hoãn vì dịch bệnh.
Năm nay, lễ hội Quán Thế Âm được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đầu tư tổ chức.
Với quy mô hoành tráng hơn.
Đặc biệt hơn khi mà Ma Nhai Quán Thế Âm được công nhận là di sản.
Thuộc tư liệu của chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và lễ hội thu hút sự tham gia của rất đông các Phật tử và người dân.
Do đó mà công tác đảm bảo an ninh trật tự tại đây cũng được siết chặt hơn.
Từ rất sớm, hàng nghìn người dân và Phật tử khắp nơi đã hội tụ về chùa Quán Thế Âm.
Nằm trong quần thể danh thắng Ngũ Hành Sơn.
Sau 3 năm trì hoãn, lễ hội năm nay có số người tham gia tăng cao.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự vì thế cũng được siết chặt hơn.
Từng địa điểm diễn ra phần lễ, phần hội đều có sự kiểm soát của lực lượng an ninh và 11 đội nghiệp vụ.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ ngay lập tức.
Hai đối tượng đang có hành vi móc túi cướp giật tài sản.
Trong 2 ngày qua thì phía công an quận cũng đã chủ động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thành phố.
Kịp thời phát hiện một số đối tượng móc túi.
Có hành vi cướp giật trong khuôn viên lễ hội Quán Thế Âm.
Thì qua đó cũng đã kịp thời bắt được các đối tượng.
Và làm rõ hành vi cũng như là thu hồi được tài sản cho người dân.
Công an trật tự thì quá tuyệt vời rồi.
Ở đâu cũng có bảo vệ, ở đâu cũng có công an.
Ở đâu cũng có.
đó là công an thật tự

Với lễ hội quy mô lớn.
Ở đâu cũng bắt gặp tình trạng chen lấn.
Thậm chí là xô đẩy và các biến tướng khác.
Như vấn nạn xin ăn, chèo kéo khách.
Hay việc bày bán tràn lan các loài động vật để phóng sanh.
Tuy nhiên tại lễ hội Quán Thế Âm.
Những vấn nạn đó đã không còn.
Người dân cũng ý thức hơn khi vào viếng cảnh chùa.
Một lòng hướng về Phật.
Với tâm nguyện cầu bình an đến mọi nhà.
Lễ hội năm nay quy mô là hoành tráng hơn.
Trang nghiêm hơn.
Mọi người là coi như là ai cũng có cái tâm nguyện của mình.
Là cầu chúc cho nhà nhà đều bình an, an vui.
Sống trong cuộc sống hạnh phúc.
Tâm nguyện của cô cũng như tất cả mọi người.
Đều cầu nguyện cho đất nước được bình an.
Mọi người được ấm no hạnh phúc.
thượng tợi phật pháp quý tâm bảo
Pháp quy y Tam Bảo và dịch bệnh được tiêu trừ.
Quán Thế Âm được công nhận là di sản văn hóa.
Phi vật thể quốc gia vào năm hai nghìn.
Phần lễ chính gồm lễ vía Đức Bồ Tát Quán Thế Âm.
Lễ dâng hương tưởng niệm Huyền Trân Công Chúa.
Lễ tế xuân cầu quốc thái dân an.
Phần hội với nhiều hoạt động như trình diễn khinh khí cầu.
Điêu khắc đá mỹ nghệ non nước.
Bên cạnh đó là các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Của các đoàn nghệ thuật dân tộc.
Đến từ các nước Nhật Bản, Thái Lan, Ấn Độ.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Thắng.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê, xã Quảng Trạch.
huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m68.
Và có sẹo chấm cách 1 cm.
sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Thế Anh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 77.
Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m71 và có nốt ruồi cách 3 cm.
sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Đức Hương.
Sinh năm 1973.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải.
Phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.